Chiều nay 18 tháng 9, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp các trưởng đoàn dự hội nghị tư lệnh cảnh sát các nước ASEAN lần thứ 39 được tổ chức tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng các trưởng đoàn đã đến Việt Nam tham dự hội nghị ASEAN Apol 39.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam rất quan tâm đến việc Bộ Công an Việt Nam nói chung và lực lượng cảnh sát Việt Nam nói riêng.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia với lực lượng cảnh sát các nước trên thế giới.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát các nước ASEAN, các đối tác đối thoại, các tổ chức thực thi pháp luật quốc tế có liên quan.
Việc Việt Nam đăng cai hội nghị ASEAN Apol 39 là minh chứng rõ nét nhất về việc Việt Nam coi trọng mối quan hệ hợp tác với tổ chức ASEAN Apol.
Các nước thành viên ASEAN Apol cũng như các đối tác của ASEAN Apol.
Thủ tướng đề nghị các tư lệnh cảnh sát các nước thành viên ASEAN Apol, ban thư ký ASEAN Apol trong thời gian tới cần định hướng hoạt động của tổ chức.
Tập trung vào việc tăng cường hợp tác với Liên Hợp Quốc, Interpol và các tổ chức khác liên quan, hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Chủ động đề xuất phương án kết nối các tổ chức cảnh sát khác nhau như Interpol, Europol, ASEAN Apol, Apripol.
Để có thể tăng cường hợp tác và chia sẻ thông tin về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Bên cạnh đó, trong nội bộ tổ chức ASEAN Apol, các nước thành viên cần tăng cường hơn nữa trong hợp tác trong điều tra.
Khám phá các vụ án có tính chất xuyên quốc gia, tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Riêng đối với hội nghị ASEAN Apol 39, Thủ tướng đề nghị các đại biểu tiếp tục thảo luận một cách nghiêm túc.
Với tinh thần trách nhiệm cao để đánh giá lại những gì đã đạt được, những gì chưa đạt được trong thời gian qua.
Từ đó đưa ra những giải pháp khả thi để nâng cao hiệu quả hợp tác giữa lực lượng cảnh sát các nước ASEAN trong thời gian tới.